Xuân Kỷ Hợi cũng đã về và khoác lên cho khu di sản Hoàng Thành Thăng Long một chiếc áo mới, vui tươi và rạng rỡ hơn.
Đây là một địa điểm lý tưởng cho mọi người du xuân, tận hưởng không khí ấm áp của mùa xuân tươi đẹp.
Khu di sản Hoàng Thành Thăng Long trong những ngày đầu xuân Kỷ Hợi, có khá đông khách đến đây tham quan thưởng ngoạn không khí mùa xuân.
Đây cũng là ngày đầu tiên khu di sản Hoàng Thành Thăng Long mở cửa đón khách.
Tại đây, một quảng trường hoa đầy sắc xuân đã được sắp đặt với chủ đề Thăng Long đón xuân, muôn hoa hội tụ.
Nổi bật là không gian của hoa xuân, của sắc màu với hoa đào, hoa hướng dương khoe sắc rực rỡ và vườn chong chóng lung linh cuốn hút.
Tôi vào Sài Gòn được 13 năm rồi.
Theo cái truyền thống của Việt Nam ấy, thì năm nào thì cũng là cả gia đình ra ngoài Bắc và sum họp cùng bố mẹ, ông bà.
Theo lễ nghi thì mùng 1, mùng 2 thì hầu hết là ở nhà đều thắp hương.
3 ngày Tết đấy, nhưng mà trong thời gian rảnh thì chúng tôi thường đưa các cháu đi thăm quanh Hà Nội.
Thăm những cái di tích lịch sử văn hóa, đấy cũng lịch sử lâu đời của Việt Nam để cho các cháu thấm nhuần được.
Trong xã hội bây giờ thì nó rất là phát triển, các cháu tiếp thu nhiều kiến thức về nước ngoài.
Rồi các kiến thức thì tôi vẫn muốn giữ một cái gì đó để các cháu nhớ được cái cội nguồn dân tộc.
Du khách đặc biệt bị thu hút bởi không gian trưng bày gợi nhớ Tết.
Xưa với chủ đề Hương Xuân được tái hiện với nhiều hình ảnh sinh động như mô hình nấu rượu hoa tiến vua.
Tranh dân gian Tết, gian hàng bao cấp ngày Tết và nghệ thuật gấp giấy origami hình các con giáp.
Trong đó tục xin và cho chữ đầu năm đã trở thành một nét đẹp văn hóa truyền thống không thể thiếu trong những ngày đầu xuân.
Cái tục xin chữ của chúng ta là có từ hàng nghìn năm về trước.
Người Việt Nam ta có một cái rất hay là như thế này, mặc dù là nông nghiệp nghèo vất vả nhưng cứ mỗi độ xuân về.
Thì hay có một cái tục là dù ít dù nhiều sang xin chơi một con chữ để chơi xuân.
Con chữ để nhằm mục đích thúc đẩy con người ta sang một năm mới, phấn đấu làm một công việc gì đó.
Mảnh đất này rất là linh thiêng, vậy cho nên ở chính thức khi mà xin con chữ ở đây, viết những con chữ ở đây, tôi cho rằng là rất là linh nghiệm.
Với mong muốn gìn giữ, bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội.
Đã nỗ lực đem đến cho du khách những trải nghiệm thú vị về phong tục tập quán và nét đẹp văn hóa ngày xuân của dân tộc Việt Nam.
Chương trình kéo dài tới ngày 13 tháng 2, tức ngày 9 tháng Giêng năm Kỷ Hợi.